Hưng đạo Đại vương Trần Quốc Tuấn được dân nước Việt phong là Đức Thánh Trần.
Được Hội đồng Khoa học Hoàng gia Anh đưa vào danh sách 10 nhà cầm quân vĩ đại nhất trong lịch sử nhân loại.
Sẽ ngang hàng với Alexander Đại Đế, Thành Cát Tư Hãn hay Julius Caesar.
Những chiến công của ông không chỉ giúp bảo tồn non sông Đại Việt.
Mà còn góp phần dẫn đến sự sụp đổ của đế chế Nguyên Mông hùng mạnh.
Mở ra trang mới cho lịch sử văn minh nhân loại.
Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về Trần Hưng Đạo.
Vị tướng Việt khiến đế chế Nguyên Mông e sợ. Trọng trách được báo trước. Trần Quốc Tuấn sinh ở thôn Tức Mặc, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định ngày nay. Năm sinh của ông cho đến nay vẫn không rõ ràng. Đa phần các tài liệu hiện nay đều dựa theo mẩu chuyện về lá số tử vi của ông, viết trong cuốn Đông A Di Sự mà thống.
Rằng ông sinh năm 1228, trong khi một số thì cho là năm 1230 hoặc 12.
Chung quy là Trần Quốc Tuấn sinh ra không lâu sau khi vương triều nhà Trần được thành lập.
Ông là con trai thứ ba của Khâm Minh Đại Vương Trần Liễu, gọi Trần Thái Tông bằng chú ruột.
Không rõ mẹ ông là ai, một số cho là Thiện Đạo Quốc Mẫu, Húy Là Nguyệt.
Một người trong tôn thất họ Trần.
Do công chúa Thuận Thiên bị Trần Thủ Độ ép làm hoàng hậu của Trần Thái Tông.
Nên Thiện Đạo Quốc Mẫu.
Trở thành kế phu nhân của Trần Liễu.
Theo Trần Triều Thế Phả Hành Trạng, bà đã xuất gia làm ni sư sau khi Trần Liễu mất.
Ngoài ra, Trần Quốc Tuấn còn có người mẹ nuôi, đồng thời là cô ruột của ông, Thụy Bà Công Chúa.
Đại Việt Sử Ký Toàn Thư mô tả Trần Quốc Tuấn là người có dung mạo khôi ngô.
Thông minh hơn người, nhờ được những người tài giỏi giảng dạy từ khi còn nhỏ.
Mà ông đã sớm trở thành người độc thông hiểu rộng, có tài văn võ.
Theo Đông A Di Sự, bấy giờ Huệ Túc Phu Nhân, một phi tần xuất thân từ gia đình quan lại nhà Tống của Trần Thái Tông.
Nổi danh với tài bấm độn xem tử vi, đã xem lá số cho Trần Quốc Tuấn.
Trước đây mỗi khi xem tử vi, Huệ Túc phu nhân chỉ cần bấm ngón tay.
Nhưng lần này bà rất cẩn thận, cầm bút chấm lá số rất chi tiết.
Theo ý Huệ Túc phu nhân, đây là số của một bậc tể thần.
Làm nên sự nghiệp vang lừng khắp hoàng.

Nghìn vạn năm sau còn tôn kính.
Nói khác đi, mệnh của vương là mệnh của bậc thánh nhân.
Đứng giữa bàn cân luân lý. Năm 1237, gia đình Trần Quốc Tuấn xảy ra biến cố.
Chú ông là Trần Thái Tông lên ngôi và kết hôn với Lý Chiêu Hoàng đã lâu.
Nhưng chưa có con nối giỏi.
Thái sư Trần Thủ Độ đang nắm thực quyền phụ chính.
Đã ép cha ông phải nhường vợ.
Là Thuận Thiên Công Chúa cho Trần Thái Tông.
Dù bà đang mang thai được 3 tháng.
Phẫn uất, Trần Liễu mới họp quân chống lại.
Nhưng Thế Cô không làm gì được, phải xin đầu hàng.
Vua Thái Tông vì thương anh nên xin với Trần Thủ Độ.
Tha tội cho Trần Liễu.
Nhưng quân lính đều bị giết.
Bản thân Trần Liễu cũng bị thuyên chuyển đi cai quản ở vùng Ngũ Yên.
Bao gồm Yên Phụ, Yên Dưỡng, Yên Sinh, Yên Hưng, Yên Bang.
này thuộc hải dương quảng ninh hải đông
Quảng Ninh, Hải Phòng, mang tước An Sinh Vương hoặc Yên Sinh Vương.
Uất hận, Trần Liễu vẫn ngày đêm chuẩn bị cho một cuộc phế lập hòng rửa nhục.
Ông đưa con cái của những binh lính bị giết hại về nuôi nấng, huấn luyện.
Xem chúng như người một nhà.
Tìm những người giỏi võ công, binh pháp.
Và thậm chí là cả văn hóa bậc nhất đất nước lúc đó.
Để truyền dạy cho họ và cả các con cháu của mình.
Trong đó có Trần Quốc Tuấn.
Lập thành một đội gia binh.
Nhưng thực chất.
Vô cùng thiện chiến.
Mang tên Ngũ Yên.
Trần Liễu từ sớm cũng cho con trai Trần Quốc Tuấn.
Đến kinh thành Thăng Long ăn học ở nhà em gái Thụy Bà Công Chúa.
Trần Liễu hy vọng.
Trần Quốc Tuấn có trong tay đội quân tinh nhuệ Ngũ Yên.
Sẽ phục thù được cho mình.
ngày hai mươi hai tháng bốn năm một nghìn hai trăm năm mươi một
An Sinh Vương qua đời.
Trước khi mất.
Ông trăn trối với Trần Quốc Tuấn rằng.
Con không vì cha mà lấy được thiên hạ.
Thì cha chết dưới suối vàng.
Cũng không nhắm mắt được.
Trần Quốc Tuấn tuy ghi nhớ.
Nhưng trong lòng.
Đã có quyết định riêng.
Mông Cổ thôn tính hoàn toàn nước Đại Lý.
Ở vùng Vân Nam Trung Quốc.
Trực tiếp uy hiếp Đại Việt.
Triều đình đề xuất.
Cần phải có một người giữ chức tiết chế còn đang bỏ trống.
Qua các phiên thiết triều.
Nhiều tướng đề cử Trần Quốc Tuấn vào vị trí này.
Người nắm giữ quân đội.
Và cũng là người có thực quyền lớn nhất trong triều.
Là Thái sư Trần Thủ Độ.
Đã không đồng ý.
Vì lo lắng Trần Quốc Tuấn sẽ thực hiện lời trăn trối của cha.
Mà cướp ngôi vua.
Để dung hòa hai bên.
Trần Thái Tông đã đồng ý phong Trần Quốc Tuấn làm tiết chế.
Nhưng chưa ban chiếu chỉ.
Cũng như kiếm báo tiết chế.
Cuốn Đông A Di Sự có ghi chép.
Câu chuyện giữa Vũ Thành Vương Trần Doãn.
Em cùng cha khác mẹ với Trần Quốc Tuấn.
Với Trần Thủ Độ và Trần Thái Tông.
Để giải thích lý do.
Thì ra triều đình phong cho Trần Quốc Tuấn làm tiết chế.
Chỉ vì muốn được tiếp quản.
Và sử dụng đội quân tinh nhuệ ngủ yên.
Mà cha con nhà Trần Liễu dày công huấn luyện.
Ngoài ra do lúc này.
Trần Quốc Tuấn còn là tướng trẻ.
Nên việc ông không được giữ thực quyền.
Cũng là điều dễ hiểu.
Bởi thế trong cuộc kháng chiến chống Mông Nguyên lần 1.
Đại Việt Sử Ký Toàn Thư mới ghi rằng.
tháng chín năm một nghìn hai trăm năm mươi bảy
Lệnh Tả hữu tướng quân.
Đem quân thủy bộ ra ngăn giữ biên giới.
Theo sự tiết chế của Quốc Tuấn.
Mà chẳng thấy ghi ông tham gia vào bất cứ một trận đánh nào cụ thể.
Nhưng sau đó dưới bàn tay dàn xếp vô cùng khéo léo của thiên mệnh.
Với sứ giả là bậc thầy tử vi Huệ Túc Phu Nhân.
Ông cũng đã có cho mình quyền lãnh đạo toàn thể ba quân.
Tại buổi nghị triều tại Điện Uy Viễn.
Diễn ra vào tháng 8 năm
Trần Quốc Tuấn nêu cách chống giặc của mình.
Nhân Hòa vốn đã có từ lâu.
Về thiên thời.
Giữ bí mật việc tống giam sứ thần.
Để tránh phải đánh địch vào các tháng cuối năm trời rét.
Đúng khí hậu mà quân phương Bắc quên.
Cố gắng làm sao để sớm nhất cũng cuối tháng Chạp mới báo tin.
Quân ta chỉ cần cầm cự vài tháng.
Khí hậu trở thành ấm áp với ta.
Ôn nhiệt với Mông Cổ.
Thế là ta đạt được thiên thời.
Về địa lợi.
Ưu điểm của giặc là kỵ binh xung trận.
Là phá thành.
Vậy ta không thủ thành.
Cũng chẳng dàn quân.
Ta cần dụ cho giặc vào sâu trong nước.
Triều đình cần rời khỏi Thăng Long.
Ẩn vào sống với dân.
Mỗi bộ ẩn vào một thôn xã khác nhau.
Luôn di chuyển.
Để giặc không biết tung tích.
Ta dùng chim ưng liên lạc với nhau.
Gia đình các đại thần.
Các võ tướng.
Ai ở đâu thì đưa về quê mình sống với dân chúng.
Như thế các quan yên tâm phá.
Không phải vướng vít.
Các triều thần đều đồng tình với kế sách của Trần Quốc Tuấn.
Kể cả những ai trước đây vốn không đồng tình.
Để ông giữ chức.
ngày hai mươi tám tháng một năm một nghìn hai trăm năm mươi tám
Chiến thắng Đông Bộ Đầu trước Ngột Lương Hợp Thai.
Đã khẳng định sự sáng suốt của ông.
Trong việc hiểu địch.
Và phán đoán thời cơ.
Vô cùng chuẩn chỉ.
ngày hai mươi hai tháng hai năm một nghìn hai trăm sáu mươi bốn
Thái sư Trần Thủ Độ qua đời.
Trọng trách lãnh đạo ba quân lúc đó.
Hầu hết rơi vào tay của Trần Quốc Tuấn.
Vua Trần Thánh Tông.
Sai Trần Quốc Tuấn.
Mở trường dạy võ nhằm đào tạo con em hoàng tộc.
Và những người tài giỏi trong nước.
Ông thường đi khắp các lộ.
Kiểm soát các giảng võ đường địa phương.
Thu dụng nhiều nhân tài hào kiệt.
Như Yết Kiêu.
Phạm Ngũ Lão.
Nguyễn Chế Nghĩa.
ở phương bắc năm một nghìn hai trăm bảy mươi chín
Mông Cổ tiêu diệt nhà Nam Tống.
Lập ra nhà Nguyên.
Trở thành mối đe dọa thực sự.
Sau nhiều hành động khiêu khích.
Cả ngoài biên giới lẫn ở tại kinh thành Thăng Long.
Khi cho sứ thần quậy phá.
Bất phục lệnh vua Trinh.
Nhà Nguyên sai Toa Đô mang quân vượt biển.
Đánh Chiêm Thành ở phía nam Đại Việt.
Chiến tranh giữa Đại Việt với nhà Nguyên đến gần.
tháng mười âm lịch năm một nghìn hai trăm tám mươi ba
Trần Quốc Tuấn được phong làm quốc công tiết chế thống lĩnh.
Ông chọn các quân hiệu tài giỏi.
Chia cho nhau chỉ huy các đơn vị quân đội.
Tháng 8 âm lịch năm sau.
Ông cho duyệt quân ở bến Đông Bộ Đầu.
Gần dốc Hàng Than, Hà Nội ngày nay.
Đọc bài Hịch tướng sĩ nổi tiếng.
Rồi chia quân đóng giữ Bình Thang.
Và các nơi hiểm yếu khác.
tháng bảy âm lịch năm một nghìn hai trăm tám mươi bốn
Nhà Nguyên sai Trấn Nam Vương Thoát Hoan.
A Lý Hải Nha tập trung 50 vạn quân.
Ở hành tỉnh Hồ Quảng.
đầu năm một nghìn hai trăm tám mươi năm
Quân Nguyên ồ ạt hợp công từ hai phía.
Thoát Hoan vượt biên giới phía bắc của Đại Việt.
Còn Toa Đô đánh lên phía Bắc.
Uy hiếp vùng Thanh Hóa, Nghệ An.
Hưng Đạo Vương đốc quân.
Đánh chặn ở biên giới.
Nhưng thất bại rút quân về Vạn Kiếp.
Trong tình cảnh nguy khốn.
Thượng Hoàng Thánh Tông lo ngại.
Hỏi Trần Quốc Tuấn xem có nên hàng không.
Ông mới khẳng khái trả lời.
Bệ hạ chém đầu tôi rồi hãy hàng.
Liên tục vỡ trận.
Lại cộng thêm hàng loạt tông thất nhà Trần.
Ra hàng quân Nguyên.
Đạo quân của Toa Đô đã rời Thanh Hóa.
Tiến lên đóng ở Trường Yên, Ninh Bình.
ngày bảy tháng bốn năm một nghìn hai trăm tám mươi năm
Trần Quốc Tuấn đưa hai vua Trần.
Cùng đại quân từ phường Ngọc Sơn.
Quận Kiến An, Hải Phòng.
Vượt biển vào Thanh Hóa.
Thoát khỏi thế bị kìm kẹp của đối phương.
tháng năm năm một nghìn hai trăm tám mươi năm
Thấy địch đã sa lầy.
Ông ra lệnh tổng phản công.
Chỉ sau một tháng chiến đấu quyết liệt.
Các cánh quân Đại Việt do Trần Quốc Tuấn.
Cùng Trần Quang Khải, Trần Nhật Duật.
Chỉ huy đã giành thắng lợi ở Hàm Tử.
Chương Dương, Tây Kết.
Vạn kiếp, quân dân Đại Việt.
Trở về Thăng Long. Trần Quốc Tuấn.
Và anh là Trần Quốc Tung đã dẫn.
Hơn 2 vạn quân tấn công quân Nguyên.
Ở bờ bắc sông Hồng, con ông là.
Trần Quốc Hiến chỉ huy truy kích.
Đến tận biên giới. Thoạt Hoàng phải.
Chui vào ống đồng mà chạy. Toa đô.
Và Lý Hằng bị giết.
Cai Cú ngày 14 tháng 11.
Âm lịch năm 1287.
Cánh quân Vân Nam.
Của Nguyên đánh ải Phú Lương.
Chính thức xâm lược Đại Việt lần thứ ba.
Lần này với quân số lên tới
Vạn là chuẩn bị vô cùng.
Kỹ lưỡng khi có cả quân thủy.
Do vạn hộ Trương Văn Hổ chở.
Vạn thạch lương theo sau. Rõ ràng.
Địch có ý đồ muốn đánh lâu dài.
Nhưng khi Trần Nhân Tông hỏi.
Trần Quốc Tuấn. Năm nay.
Đánh giặc thế nào, ông vẫn quả quyết.
Năm nay đánh giặc nhàn.
Biết sơ hở của địch chính là.
Phải phụ thuộc vào nguồn lương thực của thủy.
Quân mang đến. Lần này, ông quyết định.
Sẽ cho quân thủ thành Thăng Long.
Khiến đạo quân bộ do Thoát Hoan chỉ huy.
Mải mê công thành mà.
Lơ là việc phối hợp với quân thủy.
Kết quả, khi Thoát Hoan kịp hiểu.
Ra tình hình thì đoàn thuyền lương của.
Trương Văn Hổ đã bị Nhân Huệ Vương.
Trần Khánh Dư chặn đánh và tiêu diệt.
Ở Vân Đồn.
Thoát Hoan rút khỏi Thăng Long về hành.
Dinh ở Vạn Kiếp do thiếu lương và.
Bệnh dịch, Thoát Hoan buộc phải rút lui.
Một ngã của thủy quân do Ô Mã Nhi.
Và Phàn Tiếp chỉ huy.
Một ngã của bộ binh do Thoát Hoan chỉ huy.
Trần Quốc Tuấn bố trí lực lượng mai phục.
Ở cửa sông Bạch Đằng, trực tiếp.
Tiêu diệt toàn bộ binh thuyền của Ô Mã Nhi.
Vào tháng 4 âm lịch năm 1200.
Bắt sống Ô Mã Nhi, Phàn Tiếp.
Và Tích Lệ Cơ.
Thoát Hoan dẫn quân bộ tháo chạy theo đường.
Lạng Sơn, dọc đường bị quân Việt đón đánh.
Khiến quân sĩ 10 phần.
Tổn hại mất 5, 8 phần.
Đời đời bất tử với lịch sử.
Tháng 4 âm lịch năm Kỷ Sửu.

Ba lần đánh đuổi quân Nguyên Mông.
Trần Quốc Tuấn được phong tước Hưng Đạo Đại Vương.
Sau đó ông lui về ở.
Vạn Kiếp, là nơi ông được.
Phong Ấp, nay thuộc xã Hưng Đạo.
Thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Nhân dân lúc bấy giờ kính trọng ông.
Lập đền thờ sống ông ở Vạn Kiếp.
Tại đền có bài văn bia.
Của vua Trần Thánh Tông, ví ông.
Với thượng phụ, tức là Khương Tử Nha.
tháng sáu âm lịch năm một nghìn hai trăm tám mươi chín
Hưng Đạo Đại Vương ốm nặng.
Vua Trần Anh Tông ngự tới nhà thăm.
Hỏi rằng nếu có điều chẳng may mà.
Giặc phương Bắc lại sang xâm lược.
Thì kế sách như thế nào?
Ông trả lời.
Ngày xưa Triệu Vũ Đế.
Tức Triệu Đà, dựng nước.
Vua nhà Hán cho quân đánh.
Nhân dân làm kế thanh giả.
Vườn không nhà trống.
Đại quân ra Khâm Châu.
Liêm Châu đánh vào Trường Sa, Hồ Nam.
Còn đoạn binh thì đánh úp phía sau.
Đó là một thời. Đời nhà Đinh, nhà.
Dùng người tài giỏi.
Đất phương Nam mới mạnh mà phương Bắc thì mệt mỏi suy yếu.
Trên dưới một dạ.
Lòng dân không lìa.
Xây thành Bình Lỗ mà phá được quân Tống.
Đó lại là một thời.
Vua nhà Lý mở nền.
Nhà Tống xâm phạm địa giới.
Dùng Lý Thường Kiệt đánh Khâm Liêm.
Đến tận Mai Lĩnh là vì có thế.
Vừa rồi Toa Đô, Ô Mã Nhi bốn mặt bao vây.
Vì vua tôi đồng tâm.
Anh em hòa mục.
Cả nước góp sức.
Giặc phải bị bắt, đó là trời xui nên vậy.
Đại khái, nó cậy trường trận.
Ta dựa vào đoản binh.
Dùng đoản binh chế trường trận.
Là sự thường của binh pháp.
Nếu chỉ thấy quân nó kéo đến như lửa, như gió.
Thì thế dễ chế ngự.
Nếu nó tiến chậm như cách tầm ăn.
Không cầu thắng chống.
Thì phải chọn dùng tướng giỏi.
Xem xét quyền biến như đánh cờ vậy.
Tùy thời tạo thế.
Có được đội quân một lòng như cha con thì mới dùng được.
Vả lại, khoan thư sức dân.
Để làm kế sâu trễ bền gốc.
Đó là thượng sách giữ nước vậy.
Chữa mãi không khỏi bệnh.
Hưng Đạo Đại Vương mất vì tuổi già.
Vào ngày 20 tháng 8 âm lịch năm ấy.
Tức là ngày 5 tháng 9 năm 1700.
Khi sắp mất.
Ông dặn các con rằng.
Ta chết thì phải hỏa táng.
Lấy vật tròn đựng xương.
Bí mật chôn trong vườn An Lạc.
Rồi sang đất và trồng cây như cũ.
Để người đời không biết chỗ nào.
Lại phải làm sao cho mau mục.
Khi nghe tin Trần Hưng Đạo mất.
Triều đình Đại Việt đã phong ông.
Làm thái sư thượng phụ thượng.
Công Nhân Vũ Hưng Đạo Đại Vương.
Nhân dân Đại Việt đã tôn xưng ông.
Là Đức Thánh Trần lập đền thờ.
Ở nhiều nơi, trong đó nổi tiếng nhất.
Là đền Kiếp Bạc, xã Hưng Đạo.
Huyện Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đây là nơi ông đã lập căn cứ tích trữ lương thảo.
Và huấn luyện binh sĩ cho cuộc kháng chiến.
Chống quân Nguyên Mông.